Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang gia tăng tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Trong đó có Đồng Tháp, trường Đại học Y Dược Cần Thơ đã cử 47 cán bộ sinh viên.
Lên đường hỗ trợ tỉnh Đồng Tháp phòng chống dịch Covid-19.
Trong số 47 nhân sự về hỗ trợ Đồng Tháp đợt này, đa số là sinh viên đang học.
Năm thứ tư, thứ năm tại Đại học Y Dược Cần Thơ.
Sau khi tiếp nhận, tỉnh Đồng Tháp sẽ phân bổ các sinh viên về các bệnh viện hỗ trợ.
Các y bác sĩ lấy mẫu test nhanh, xét nghiệm và truy vết các trường hợp liên quan ca mắc covid.
Tính từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 6, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện 63 trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2, địa phương này đã kích hoạt lại bệnh viện dã chiến.
Phòng chống dịch Covid 19, Ủy ban nhân dân tỉnh mong muốn các tình nguyện viên.
Sẽ hết sức hết lòng cùng với ngành y tế địa phương đẩy lùi dịch.